Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, năm nay toàn thành phố có khoảng 70.000 học sinh đăng ký dự thi vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập.
Trong khi số học sinh tăng theo hàng năm nhưng quy mô của các trường không thay đổi, cùng với đó là hầu hết học sinh và phụ huynh đều có nguyện vọng theo học tại các trường công lập.
Chính vì thế, kỳ tuyển sinh vào lớp 10 ở Hà Nội trở thành cuộc đua ngày càng căng thẳng.
Sau một thời gian cân nhắc, Nguyễn Diệp Anh đã quyết định đăng ký nguyện vọng vào trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, Hà Nội.
Là một trong những trường có tỷ lệ chọi khá cao nên Diệp Anh rất lo lắng.
Để cố gắng đỗ được vào trường công, ngoài 4 tiếng học ở trường buổi sáng, 3 tiếng đi học thêm buổi chiều, thì Diệp Anh dành thêm 5 tiếng buổi tối để ôn tập.
Học liên tục, ôn tập kín tuần là thực tế mà nhiều học sinh lớp 9 tại Hà Nội đang phải trải qua trước kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Không chỉ với các em mà bản thân phụ huynh cũng khá vất vả trong cuộc chạy đua cùng con để có một suất vào trường công lập.
Theo đại diện của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội thì áp lực trong cuộc đua vào trường công Hà Nội đã tồn tại từ nhiều năm nay.
Bởi trong khi số học sinh tăng theo từng năm nhưng quy mô các trường thì gần như không tăng.
Vì thế tỷ lệ chọi ngày càng cao.
Trước áp lực của kỳ thi năm nay, đại diện sở cho biết sẽ có thêm trường được đưa vào sử dụng nên học sinh và phụ huynh không nên quá lo lắng.
Quan trọng nhất là các em phải cân nhắc lựa chọn trường phù hợp với khả năng. Các vị phụ huynh là cũng rất là yên tâm động viên con em để giữ gìn sức khỏe và học tập, ôn tập cho tốt để chúng tôi.
Nhiều ý kiến cho rằng bên cạnh việc quá tải về dân số thì chính quan niệm của phụ huynh.
Và xã hội cũng là nguyên nhân dẫn đến gia tăng áp lực vào trường lớp 10 công lập ở Hà Nội.
Bởi thực tế, chính sách phân luồng sau trung học cơ sở đã có từ lâu, hết lớp 9 thì các em có thể đi học nghề.
Tuy nhiên, đa số phụ huynh hiện nay vẫn muốn con mình phải học hết trung học phổ thông bằng mọi giá.
Khi các em đã đạt được cái mức độ ở giáo dục phổ thông.
Các em mà nếu như không có những cái năng lực hoặc là không có kiến thức để học tiếp lên trung học phổ thông.
Và học tiếp lên nữa thì các em nên đi học nghề.
Và như vậy là chúng ta có thể làm được cái bài toán phân luồng ngay trong quá trình phổ thông.
Để thay đổi được nhận thức này thì quan trọng là các trường nghề cũng phải thay đổi theo hướng đầu tư hơn nữa.
Về cơ sở vật chất, nâng cao chất lượng đào tạo, đặc biệt là vấn đề tạo việc làm cho các em sau khi ra trường như thế nào.
Đây mới là yếu tố quyết định để thu hút được học sinh theo hướng này.
Và nếu phân luồng tốt thì bài toán áp lực vào trường công tại.
Một số thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sẽ được giải tỏa.